Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 21 tháng 9 năm.
Đầu tiên là tình hình dịch COVID-19. 1.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 17 h ngày 20 tháng 9 đến 17 h ngày 21 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 11 692 ca nhiễm mới.
Trong đó 5 ca nhập cảnh và 11.687 ca ghi nhận trong nước, tăng 3.019 ca so với ngày trước đó tại 34 tỉnh, thành phố, có 6.835 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 6.521 ca, Bình Dương 3.609 ca, Đồng Nai 590 ca, Long An 254 ca, Kiên Giang 134 ca, An Giang 121 ca, Tiền Giang 105 ca, Tây Ninh 59 ca, Cần Thơ 43 ca, Đồng Tháp 27 ca, Bình Định 22 ca, Khánh Hòa 18 ca, Đà Nẵng 15 ca, Bình Thuận 15 ca, Cà Mau 14 ca.
Rịa Vũng Tàu 13 ca, Hà Nội 12 ca, Hà Nam 12 ca, Quảng Bình 12 ca, Ninh Thuận 11 ca, Bình Phước 11 ca, Đắk Nông 10 ca, Đắk Lắc 10 ca, Phú Yên 10 ca, Quảng Ngãi 9 ca, Vĩnh Long 6 ca, Hậu Giang 6 ca, Thanh Hóa 4 ca, Bạc Liêu 4 ca, Lâm Đồng 3 ca, Nghệ An 3 ca, Quảng Nam 2 ca, Trà Vinh 1 ca.
Và Bến Tre 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đồng Nai giảm 279 ca, Tiền Giang giảm 106 ca, Đắk Lắc giảm 103 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, bao gồm Bình Dương tăng 2.199 ca, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 1.350 ca, Tây Ninh tăng 27 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.330 ca một ngày.
Thứ hai, tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 707.436 ca nhiễm, đứng thứ 47 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 7.189 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 702.972 ca.
Trong đó có 470.164 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 18 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Con Tum, Thái Bình, Lạng Sơn.
Có 3 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, bao gồm Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh.
Về các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 348.220 ca, Bình Dương 183.314 ca, Đồng Nai 41.432 ca, Long An 30.850 ca, Tiền Giang 13.375 ca.
Tiếp theo là về tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 11 mười bảy trường hợp.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 475.343 trường hợp. Thứ hai.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.133 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.210 ca, thở oxy dòng cao HFNC 892 ca, thở máy không xâm lấn 160 ca, thở máy xâm lấn 838 ca, ECMO 33 ca. Thứ ba.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố ghi nhận 240 ca tử vong.
ba số bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi bệnh nhân khỏi b
4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong do covid mười chín trên thế giới là 2,1.
Ngày 21 tháng 9, ông Nguyễn Hữu Hoàng, Chủ tịch Ủy ban dân huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết.
Hội đồng kỷ luật huyện này đã ra quyết định kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Trần Quyết.
Chủ tịch Ubnd xã Thọ An, huyện Đan Phượng và ông Lê Huy Hiệp, Phó Chủ tịch Ubnd xã Thọ An.
Liên quan đến vụ để người dân trong xã tập trung đưa tang khi thành phố Hà Nội giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Đáng chú ý, theo Chủ tịch Ubnd huyện Đan Phượng, Đảng ủy huyện Đan Phượng đang tiếp tục xem xét hình thức kỷ luật.
Đối với tập thể xã Thọ An, trong vụ việc để người dân tập trung đông người đưa tang khi toàn thành phố Hà Nội.
Thực hiện giãn cách để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, sẽ xem xét trong phạm vi kỷ luật, bao gồm cả bí thư đảng ủy xã, chủ tịch hội đồng nhân dân xã.
Trước đó, sau sự việc đông người tập trung đưa tang tại xã Thọ An vào ngày 19 tháng 8.
Bà Trần Thị Gấm, cụm trưởng cụm dân cư số 4 xã Thọ An, cùng các thành viên tổ COVID-19 cộng đồng cụm 4.
Đã làm đơn cử các cơ quan chức năng có thẩm quyền đề nghị xử lý vụ việc, đồng thời phản ánh thông tin tới các cơ quan báo chí.
Vào cuộc xác minh, Ubnd huyện Đan Phượng đã tạm đình chỉ chức vụ đối với ông Nguyễn Trần Quyết.
Chủ tịch Ubnd xã Thọ An và ông Trần Văn Hải, công chức xã Thọ An, người có thân nhân qua đời.
Và tổ chức đám tang hôm 19 tháng 8.
Đáng chú ý, ngày 9 tháng 9, Phó Chủ tịch UBND xã Thọ An Lê Hữu Hiệp đã ra quyết định tạm đình chỉ nhiệm vụ.
Cụm trưởng cụm dân cư số 4 đối với bà Trần Thị Gấm vì thiếu trách nhiệm trong việc chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Tổ chức đám tang tại cụm dân cư số 4 để tập trung đông người trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Cùng với đó, quyết định này cũng yêu cầu bà Gấm phối hợp với cơ quan chức năng trong việc xem xét.
Làm rõ trách nhiệm của cá nhân trong việc chỉ đạo kiểm tra, giám sát, tổ chức đám tang trên.
Đến ngày 13 tháng 9, Chủ tịch Ubnd huyện Đan Phượng Nguyễn Hữu Hoàng đã ký quyết định bãi bỏ quyết định của Ủy ban nhân dân xã Thọ An.
Về việc tạm đình chỉ nhiệm vụ đối với bà Trần Thị Gấm.
Bên cạnh đó, chiều cùng ngày, Ủy ban nhân dân huyện Đan Phượng phối hợp cùng chính quyền xã Thọ An đã tổ chức công bố quyết định.
Và đại diện xã Thọ An cũng gửi lời xin lỗi đến bà Gấm.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch UBND huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu viết đơn xin nghỉ việc vì áp lực.
Ông Nguyễn Văn Thọ, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Thông tin ông Nguyễn Bá Hùng, Chủ tịch UBND huyện Long Điền xin nghỉ việc vì cảm thấy có thiếu sót trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phía Ủy ban dân tỉnh vẫn đang kiểm tra.
Liên quan đến vụ việc trên, Bí thư huyện ủy Long Điền Lê Ngọc Linh cho biết.
Ngày 19 tháng 9, huyện ủy nhận được đơn xin nghỉ việc của ông Nguyễn Bá Hùng, Chủ tịch UBND huyện Long Điền.
Lý do nghỉ việc một phần liên quan đến việc có thiếu sót trong chỉ đạo, điều hành cho công tác phòng chống dịch.
Một số địa phương trên địa bàn huyện chưa thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Dẫn đến hiện nay vẫn còn phát sinh một số ca dương tính SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Sau khi tiếp nhận đơn nghỉ việc của ông Nguyễn Bá Hùng, ông Lê Ngọc Linh đã điện thoại chia sẻ động viên.
Đến sáng 21 tháng 9, Chủ tịch UBND huyện Long Điền đã đi làm trở lại.
Việc ông Hùng gửi đơn xin nghỉ việc có thể xuất phát từ căng thẳng, áp lực khi chỉ đạo phòng chống dịch.
Tuy nhiên, đến sáng 21 tháng 9, ông Hùng đã đến cơ quan để làm việc trở lại.
Đối với việc rút đơn xin nghỉ việc thì đây là thủ tục phải làm, đồng thời cũng là việc cá nhân nên tôi không nhận xét gì thêm.
Riêng khó khăn khi phòng chống dịch thì đây là tình hình chung, không chỉ riêng huyện Long Điền.
mà nhiều địa phương khác trên cả nước cũng phải đối mặt, ông Linh nói thêm.
Cùng ngày 19 tháng 9, Thường trực huyện ủy Long Điền có báo cáo gửi Thường trực tỉnh ủy.
Thường trực Ubnd tỉnh, Ban tổ chức Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu xem xét.
Ngày 21 tháng 9, ông Nguyễn Đức Cường, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Bình cho biết.
Sở đã có báo cáo cụ thể về trường hợp nữ giáo viên NTK là giáo viên của trường tiểu học.
Và trung học cơ sở Trường Thủy, xã Trường Thủy, huyện Lệ Thủy.
Tiêm liên tục hai mũi vaccine COVID-19 loại AstraZeneca vào ngày 18 tháng 9 vừa qua.
Sở Y tế Quảng Bình cho hay, cô ca thuộc đối tượng được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Do Bệnh viện Đa khoa huyện Lệ Thủy tổ chức.
Theo kế hoạch tiêm chủng của Ban chỉ đạo triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín huyện Lệ Thủy.
Cô Ca cùng các giáo viên thuộc các đơn vị trường tiểu học, trung học cơ sở.
Tại các xã Trường Thủy, Hồng Thủy, Thanh Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Được bố trí tiêm từ 7 h 30 đến 8 h 30 ngày 28 tháng chín.
Cô ca đến khai báo y tế lúc 7 giờ 30.
Cán bộ tại bàn hướng dẫn phát phiếu đồng ý tham gia tiêm chủng, phiếu khám sàng lọc trước tiêm chủng.
Chị ca sau đó được khám sàng lọc và được tiêm vaccine covid mười chín loại AstraZeneca mũi thứ nhất.
Lúc 7 giờ 40 phút tại bàn tiêm số 1.
Nhân viên y tế đã yêu cầu chị ca đến phòng theo dõi sau tiêm để theo dõi sau 30 phút.
Tuy nhiên, chị ca không đến phòng theo dõi mà tiếp tục đến bản tiêm chủng số 2.
Để tiêm tiếp mũi 2 vào lúc 7 giờ 45 phút.
Cán bộ y tế tại bàn số 2 đã tiêm cho chị ca rồi mới phát hiện người này tiêm liên tục hai mũi.
Báo cáo của Sở Y tế Quảng Bình cho hay, chị ca sau đó được đưa đến phòng theo dõi sau tiêm.
Và thực hiện theo dõi trong 40 phút.
Sức khỏe của chị ca bình thường nên được phát phiếu xác nhận tiêm chủng.
và được đưa về nhà tiếp tục theo dõi.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Bình cho biết đã yêu cầu tất cả các đơn vị tiêm chủng.
Rút kinh nghiệm về vụ việc, ra soát toàn bộ quy trình tiêm chủng.
Thực hiện nghiêm ngặt các bước trước, trong và sau tiêm để tránh xảy ra sự cố đáng tiếc.